Bắt đầu từ hôm nay, biển số ô tô xe máy sẽ được cấp và quản lý theo mã định danh của chủ xe.
Còn gọi là biển số định danh. Do là ngày đầu áp dụng quy trình mới trong việc cấp đổi biển số.
Nên nhiều người dân vẫn gặp phải một số vướng mắc. Tuy nhiên, với sự hướng dẫn hỗ trợ tích cực.
Từ phía lực lượng cảnh sát giao thông, nhiều người dân đã có thể hoàn tất nhanh chóng việc cấp đổi biển số.
Và những tấm biển số gắn liền với mã số định danh cá nhân đầu tiên tại Hà Nội đã được cấp ngay trong buổi sáng ngày hôm nay.
Hôm nay ngày 15 tháng 8, ngày đầu tiên áp dụng quy định theo thông tư 24 của Bộ Công an.
Đó là việc cấp biển số xe theo mã số định danh cá nhân. Và tại một số cơ sở đăng ký xe trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Thì những ngày qua, cái việc sang tên đổi chủ cho phương tiện đã có số lượng rất đông.
Tuy nhiên trong ngày hôm nay thì số lượng này đã giảm đi đáng kể.
Và cái việc cấp đổi biển số xe theo mã số định danh thì đối với phương tiện mới thì không có nhiều cái sự thay đổi so với trước đây.
Là người đầu tiên được cấp biển số xe theo mã định danh cá nhân.
Cũng là biển số sẽ gắn liền với mình trong suốt cuộc đời.
Chụp ảnh thực tế xe theo góc nghiêng 45 độ để lưu hồ sơ hoặc là bản ca số máy.
Còn đối với công dân đến làm thủ tục đăng ký xe mới thì tôi.
Theo cảm nhận của tôi thì tôi thấy là vẫn như những ngày bình thường khác, như thông tư 58 không có gì thay đổi.
Còn hôm nay thì cái việc sang tên và cấp đổi các thứ loại hình về thủ tục đăng ký thì nó có một số cái thay đổi.
Nên là nó thay đổi theo thông tư 24.
Nên là việc chúng tôi là sẽ phải hướng dẫn đối với công dân đến làm các cái thủ tục về cấp đổi.
Thu hồi đăng ký và sang tên xe nó sẽ thay đổi một chút.
Lãnh đạo Bộ Công an cũng đã chỉ đạo Cục Cảnh sát Giao thông.
Và chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông công an các địa phương.
Là phải chuẩn bị tốt về hạ tầng công nghệ thông tin.
Để đáp ứng với cái phần mềm công nghệ mới là quản lý số hóa hồ sơ.
Và đồng thời là đăng ký ở nơi thường trú và tạm trú.
Cũng như là tập huấn cho cán bộ chiến sĩ để thực hiện thành thạo.
Cái nghiệp vụ mà quy định mới ở tại thông tư số 24.
Cũng như là nguồn nhân lực để thực hiện từ cấp phòng cảnh sát giao thông.
Công an cấp huyện và đến tận công an cấp xã.
Bắt đầu từ hôm nay, 15 tháng 8, nếu người dân mua bán chuyển nhượng, cho tặng.
Không làm thủ tục thu hồi biển số sau 30 ngày thực hiện giao dịch.
Sẽ bị phạt theo quy định tại Nghị định 100.
Cụ thể, đối với mô tô xe máy bị phạt từ 800.000 đến 2 triệu đồng.
Đối với cá nhân, từ 1,6 triệu đến 4 triệu đồng đối với tổ chức.
Khi không chấp hành việc thu hồi giấy đăng ký, biển số xe theo quy định.
Đối với ô tô, nếu vi phạm lỗi này sẽ bị phạt từ 2 đến 4 triệu đồng.
Đối với cá nhân và từ 4 đến 8 triệu đồng đối với tổ chức.